Tỉnh Phú Yên vừa phê duyệt dự án bảo vệ, phát triển rừng phòng hộ và rừng đặc dụng với tổng kinh phí 72 tỷ đồng.
Dự án do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên làm chủ đầu tư và được thực hiện từ nay đến năm 2020.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, đối với rừng phòng hộ, mục tiêu của dự án sẽ trồng mới 181 ha, chăm sóc hơn 826 ha rừng trồng.
Rừng đặc dụng sẽ trồng mới 250 ha, chăm sóc 669 ha rừng trồng và khoanh nuôi tái sinh hơn 1.116 ha rừng tự nhiên.
Ngoài ra, dự án còn xây dựng hệ thống vườn ươm cây với tổng diện tích 8 hectare, nâng cấp trạm thực nghiệm giống An Phú và mở các lớp tập huấn chuyển giao kỹ thuật.
Đầu tư xây dựng các công trình phục vụ phòng cháy chữa cháy rừng.